Tại trụ sở báo Tiền Phong, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo.
Giới thiệu về hoạt động bình chọn và tôn vinh giải thưởng gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2018.
Năm nay, ban tổ chức nhận được 137 hồ sơ hợp lệ, được đề cử từ 48 đơn vị để xét chọn gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu 2018 trên 10 lĩnh vực.
Học tập, nghiên cứu khoa học, sáng tạo, thể thao, kinh doanh khởi nghiệp.
Trên cơ sở thảo luận, đánh giá, thẩm định, phân tích từng bộ hồ sơ của các đề cử, Hội đồng xét tặng giải thưởng gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu 2018 đã tiến hành bỏ phiếu kín.
Lựa chọn ra 20 đề cử thuộc 9 lĩnh vực vào vòng bình chọn trực tuyến trên mạng internet.
Từ ngày 25 tháng 1 năm 2019 sẽ tiến hành bình chọn trực tuyến thông qua địa chỉ website của chương trình www.tainangtrevietnam.vn.
Chọn ra 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu 2018 và 10 gương mặt trẻ Việt Nam triển vọng 2019.
Lễ tuyên dương gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu 2018 sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 3 tại Đài Truyền hình Việt Nam.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo thì ban tổ chức cũng đã tiết lộ một số gương mặt rất quen thuộc.
Đã lọt vào danh sách top 20 gương mặt trẻ tiêu biểu Việt Nam.
Trong đó có cầu thủ Nguyễn Quang Hải, vận động viên Bùi Thị Thu Thảo hay Hoa hậu H'Hen Niê.